Nhằm chia sẻ khó khăn với người bệnh xa quê đang điều trị tại Bệnh viện Đà Nẵng trong dịp Tết đến xuân về.
Sáng nay, Bệnh viện Đà Nẵng đã phối hợp với các nhà hảo tâm trên địa bàn tổ chức chương trình.
Chuyến xe nghĩa tình Xuân Canh Tý 2020 dành cho người bệnh nghèo vừa xuất viện về quê ăn Tết.
Theo đó, chương trình đã trao 300 suất quà Tết cho bệnh nhân nghèo vừa được xuất viện.
Trao 200 vé xe cho bệnh nhân, người nhà bệnh nhân và tổ chức 4 chuyến xe nghĩa tình từ 4 đến 29 chỗ.
Đưa người bệnh di chuyển chung quanh nội thành Đà Nẵng cũng như đi các tỉnh thành phố lân cận như thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Chương trình Chuyến xe nghĩa tình Xuân Canh Tý 2020 cho người bệnh nghèo xuất viện về quê ăn Tết.
Không chỉ kịp thời chia sẻ những khó khăn với người bệnh mà còn tạo sự gần gũi giữa bệnh nhân.
Người nhà bệnh nhân và nhân viên y tế, qua đó góp phần đáp ứng sự hài lòng của người bệnh khi đến điều trị tại bệnh viện.